Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp trực tuyến chính phủ với các địa phương về tình hình triển khai và giải ngân kế hoạch đầu tư công 6 tháng đầu năm 2020, các giải pháp chủ yếu đẩy nhanh tiến độ thực hiện và giải ngân vốn đầu tư công trong những tháng còn lại của năm 2020.
Năm 2020, tổng số vốn ngân sách nhà nước, các bộ, cơ quan trung ương và địa phương giao chi tiết cho các dự án đủ điều kiện giải ngân vốn là 443.195,829 tỷ đồng, đạt 94,2% kế hoạch đầu tư vốn được Thủ tướng Chính phủ giao.
Số vốn còn lại chưa được giao chi tiết cho các dự án là 27.404,171 tỷ đồng. Số vốn này không lớn.
tuy nhiên trong năm hai nghìn hai mươi tổng số vốn được giao chi tiết cho các dự án đủ điều kiện giải ngân vốn là bốn trăm bốn mươi ba một trăm chín mươi năm tám trăm hai mươi chín tỷ đồng
Hai mươi, việc chậm giao chi tiết kế hoạch đầu tư vốn cho các dự án vẫn xảy ra tại một số bộ, cơ quan trung ương.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ các dòng vốn đầu tư, kể cả đầu tư xã hội và đầu tư nhà nước, đều chậm và thấp so với nhiệm vụ kế hoạch, nên đầu tư công là một cứu cánh để chúng ta vượt qua những khó khăn.

Thủ tướng yêu cầu tại hội nghị phải tìm ra được nguyên nhân khách quan, chủ quan, chậm chạp, ì ạch, kém cỏi của giải ngân vốn đầu tư công, kể cả vốn ODA.
Phải tìm ra nguyên nhân chủ quan chứ không đổ lỗi cho nguyên nhân khách quan để có tinh thần trách nhiệm trước nhân dân trong việc sử dụng vốn nhà nước trong phát triển ngành, địa phương của mình.

Hòa Bình, Thái Nguyên, Cần Thơ, Đà Nẵng, Ninh Thuận và Đồng Nai.